Tình hình thiên tai tại các tỉnh phía Nam năm 2020 sẽ có nhiều diễn biến phức tạp.
Đòi hỏi các biện pháp đồng bộ bảo đảm an toàn cho người dân và giảm thiểu thiệt hại.
Đây là nhận định được đưa ra tại Hội nghị phòng chống thiên tai khu vực miền Nam.
Do Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai tổ chức sáng nay tại tp hcm.
Trong năm 2019, thiên tai tại khu vực Nam Bộ đã khiến 16 người thiệt mạng và mất tích.
Thiệt hại 466 tỷ đồng.
Cùng với đó, triều cường lịch sử gây ngập nặng, sạt lở bờ sông bờ biển diễn ra ngày càng nghiêm trọng.
Đặc biệt, xâm nhập mặn và hạn hán khốc liệt đầu năm 2020 tại đồng bằng sông Cửu Long.
Đã gây thiệt hại trên 3 tỷ đồng.
Theo dự báo, từ nay đến hết năm 2020, tình hình thiên tai và thời tiết tiếp tục diễn biến khó lường.
Trong đó Nam Bộ có thể hứng chịu từ 5 đến 6 cơn bão.
Đối với khu vực phía Nam thì cái kinh nghiệm cũng như là cái cơ sở hạ tầng để chống chọi với lại ứng phó với lại bão nó cũng còn nhiều hạn chế, và đây là một cái chúng ta phải hết sức chú ý.
Trước đây thì đã có những cơn bão vào khu vực này và đã gây thiệt hại rất là nghiêm trọng.
Riêng với thành phố Hồ Chí Minh, trung tâm của khu vực phía Nam, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai lưu ý.
Thành phố cần tăng cường công tác nghiên cứu, nâng cao công tác dự báo và cảnh báo thiên tai.
Đồng thời thành phố cần đẩy nhanh các công trình trọng điểm về chống ngập và tiêu thoát nước.
Bảo đảm an toàn lưới điện và cây xanh đô thị.